Ngày hôm nay 27 tháng 12, luật sư bào chữa cho bị cáo Nguyễn Bắc Son.
Nguyên Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết.
Tính đến nay, gia đình đã nộp 66 tỷ đồng tiền mặt.
Nhằm giúp ông Son khắc phục hoàn toàn hậu quả của hành vi nhận hối lộ.
Theo dự kiến, 9 giờ sáng mai 28 tháng mười hai.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội sẽ ra phán quyết sơ thẩm vụ án này.
Theo cơ quan công bố, thương vụ Mobile Phone mua AVG gây thiệt hại cho nhà nước.
Khoảng 6.500 tỷ đồng và bị cáo Nguyễn Bắc Son là người có vai trò xuyên suốt nhất.